Ngày 15 tháng 5, một nguồn tin cho biết, ngoài bà Lê Thanh Kỳ Duyên 31 tuổi đang bị truy tìm.
Thì bà Lê Thanh Huyền Trang, 31 tuổi, cùng ở nơi tự xưng là tỉnh thất Bồng Lai.
Cũng có liên quan đến vụ án loạn luân. Sau đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
vừa có đề nghị phía Sở Y tế tp hcm hỗ trợ thông tin về hoạt động khám chữa bệnh.
Đối với ba người phụ nữ tự xưng là đệ tử của bị can Lê Tùng Vân, 92 tuổi.
Ba người được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đề nghị Sở Y tế tp hcm.
Cung cấp thông tin về khám chữa bệnh bao gồm Lê Thanh Kỳ Duyên, Lê Thanh Huyền Trang.
Và Vòng Kim Xuân, 29 tuổi, cùng ở tỉnh thất Bồng Lai.
Theo nguồn tin, kết quả giám định ADN của ông Lê Tùng Vân và 26 người khác.
Cùng sống tại tỉnh thất Bồng Lai đã khẳng định ông Lê Tùng Vân loạn luân với con của mình.
Lê Thanh Kỳ Duyên và đã có con trong số những người được lấy mẫu giám định.
Bà Kỳ Duyên đã rời khỏi tỉnh thất Bồng Lai sau khi ông Lê Tùng Vân bị khởi tố về hành vi loạn luân.
Hiện, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đang truy tìm bà Duyên.
Ngoài ra, với kết quả giám định này cũng xác định bà Lê Thanh Huyền Trang là con của ông Lê Tùng Vân.
Và bà Cao Thị Cúc, 63 tuổi, đang chấp hành án về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, trong lý lịch tư pháp tự khai, bà Lê Thanh Kỳ Duyên và Lê Thanh Huyền Trang đều chỉ khai mẹ ruột.
Không xác định được người cha.
Tại các buổi làm việc với ngành tố tụng hình sự tỉnh Long An, bà Kỳ Duyên và Huyền Trang đều khai nhận là đệ tử của ông Lê Tùng Vân.
Và không biết cha ruột của mình là ai.
Trong một clip mới gần đây, người tự xưng là con trai của Lê Tùng Vân, Lê Thanh Minh Tùng cũng đã đưa ra thông tin khá nhạy cảm.
Theo Minh Tùng, ở trong gia đình anh, tình trạng dùng chung vợ diễn ra thường xuyên.
Đây được coi như là điều bình thường.
Ngoài ra, con trai ông nội còn tố cáo bố ruột của mình có hành vi không đúng đắn với hai người con gái là Lê Thanh Kỳ Duyên và Lê Thanh Huyền Trang.
Lê Thanh Minh Tùng nói, Lê Thanh Huyền Trang đẻ hai đứa, để đứa đầu tiên bị mất.
Sau đó Lê Tùng Vân tiếp tục quan hệ, bắt để thêm đứa thứ hai.
Còn kỳ duyên mình nghe phong phanh là có ba đứa nhưng mất một đứa.
Thông tin này mình không thể kiểm chứng được.
Riêng Lê Thanh Huyền Trang thì mình chắc chắn 100%.
Tuy nhiên, tất cả vẫn chỉ là chia sẻ cá nhân của Lê Thanh Minh Tùng.
Người đàn ông này cũng chưa đưa ra được bằng chứng xác thực lời nói của mình.
Sự thật ra sao, chỉ có cơ quan chức năng mới có thể làm rõ được.
Đây không phải là lần đầu tiên Lê Thanh Minh Tùng có những chia sẻ gây sốc về Lê Tùng Vân và Tịnh Thất Bồng Lai.
Trước đó, trong một buổi live stream vào tháng 10 năm 2021, Lê Thanh Minh Tùng cho biết.
Mình là con trai của Lê Tùng Vân.
Người đàn ông này vô cùng bức xúc, tố cáo bố ruột của mình loạn luân, lừa đảo tiền từ thiện, có rất nhiều hành.
Vi trái luân thường đạo lý.
Ngay sau đó, phía Lê Tùng Vân cũng đã lên tiếng phủ nhận quan hệ huyết thống với Lê Thanh Minh Tùng.
Tuy nhiên, khi được thách đố xét nghiệm ADN, ông Lê Tùng Vân bỗng im ắng và không thực hiện.
Về phần Lê Thanh Minh Tùng, anh này thường xuyên đưa ra nhận định, chia sẻ về Tịnh Thất Bồng Lai.
Gần đây nghe tin thấy ông nội bị khởi tố loạn luân, Minh Tùng chia sẻ trên trang cá nhân.
Không chọn được nơi sinh ra, đành chấp nhận có người cha như vậy thôi.
Lật lại những lùm xùm chấn động liên quan đến Tịnh thất Bồng Lai.
Trước khi có kết quả giám định ADN từ phía cơ quan chức năng, tỉnh thất bồng lai.
Còn có tên gọi là Thiền A bên bờ vũ trụ, đã lợi dụng Phật giáo và danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi để trục lợi.
Nhiều người vỡ lẽ đã từng hỗ trợ tiền bạc, vật chất cho cơ sở này.
Khi không ngờ đã bị lừa bao năm qua bằng những hình thức vô cùng tinh vi và trắng trợn khó tin.
Dưới vỏ bọc tỉnh thất Bồng Lai, thực chất là hộ gia đình bà Cao Thị Cúc, sinh năm 1960, quê ở An Giang.
Với sự chủ trì của ông Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, quê ở An Giang, ngụ tại quận 6.
Điều đáng nói, Tịnh thất Bồng Lai nổi tiếng khi liên tục có những tu sĩ xuất hiện trên các chương trình nổi tiếng như.
Giọng hát Việt nhí, thách thức danh hài.
Khi xuất hiện trên sóng truyền hình, những thành viên của tỉnh thất Bồng Lai thường xuất hiện dưới bộ đồ tu hành.
Giới thiệu mình là trẻ mồ côi, người tu hành.
Từ đó, những người ở tỉnh thất Bồng Lai nhận được sự thương cảm, mến mộ tài năng từ khán giả.
Chưa dừng ở đó, Tịnh thất Bồng Lai đã sử dụng triệt đề như mạng xã hội để truyền thông đến với nhiều người hơn.
Rất nhiều cá nhân tổ chức từ thiện, mạnh thường quân trong và ngoài nước đã lui tới và gửi quà.
Gửi tiền hỗ trợ để hỗ trợ những đứa trẻ mà họ nghĩ là trẻ mồ côi.
Tuy nhiên, sự thật lại vô cùng trần trụi.
Ông Lê Tùng Vân chưa bao giờ là một nhà tu hành đúng nghĩa và những đứa trẻ hoàn toàn không phải là trẻ mồ côi.
Theo xác minh, tỉnh thất Bồng Lai có 8 đứa trẻ, trong đó có 6 đứa trẻ có tổng cộng 3 người mẹ ruột đang sinh sống cùng, giấy tờ để chống tên cha.
Sự thật gây rúng động là việc ở phần lớn những người sinh sống ở cơ sở này đều là con ruột, cháu ruột của ông Lê Tùng Vân.
Có huyết thống, sống chung một nhà nhưng không nhận quan hệ.
Suốt nhiều năm qua, Tỉnh thất Bồng Lai đã lừa dối trục lợi trong nhiều năm qua dưới hình thức điều hành của Lê Tùng Vân.
Dù chưa có một con số thống kê về các tài khoản tài trợ từ thiện, nhưng với những kênh YouTube hàng trăm ngàn cho đến hàng triệu người theo dõi.
Thì đại gia đình của ông Lê Tùng Vân nhận được một khoản tiền không hề nhỏ.
Thậm chí, đối tượng Nhất Nguyên đã từng chia sẻ trước truyền thông rằng mỗi tháng một kênh YouTube ở cơ sở này đem lại nguồn thu cho tỉnh thất Bồng Lai trên dưới 50 triệu đồng một tháng.
Thời kỳ vàng son có thể lên tới 200 triệu đồng.
Cộng thêm với số tiền và quà được nhiều mạnh thường quân ủng hộ, số tiền mà ông Lê Tùng Vân.
Cùng với những người ở tỉnh thất Bồng Lai thu về vẫn đang là một ẩn số mà chỉ cần nghĩ tới thôi, ai nấy cũng đều rùng mình về mức độ trục lợi ở cơ sở này.
Liên quan đến nơi tự xưng là tỉnh thất Bồng Lai, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An cũng đã ra quyết định và đang trong quá trình truy tìm 5 người liên quan.
Để có thể phục vụ công tác điều tra bao gồm Võ Thị Diễm My, 25 tuổi, Lê Thanh Kỳ Duyên.
31 tuổi, con gái của ông Lê Tùng Vân, luật sư Nguyễn Văn Miếng, Đào Kim Lân và Đặng Đình Mạnh.
Lãnh đạo cơ quan an ninh điều tra cho biết, trường hợp chưa tìm được những người này, cơ quan điều tra sẽ tách thành vụ án riêng để điều tra sau.
Đối với trường hợp của Võ Thị Diễm My ngụ tại tp hcm, 5 năm trước đã bỏ nhà đến tỉnh thất Bồng Lai ở ấp Lập Thành.
xã Hòa Khánh Tây, Đức Hòa do bà Cao Thị Cúc lập. Diễm My đã đến đây để tu cùng với 20 người khác.
Gia đình của Võ Thị Diễm My cho rằng con gái của họ đã bị những người ở tỉnh thất Bồng Lai rụ rỗ nên đã nhiều lần tìm đến đưa về nhưng không được.
Phải trình báo cơ quan công an. Diễm My sau đó đã trở về nhà một thời gian rồi lại quay lại tỉnh thất.
Cơ quan an ninh điều tra xác định, trong thời gian sống tại tỉnh thất bồng lai, Diễm My đã đăng tải những video trên mạng xã hội.
Thông tin sai sự thật, vu khống công an huyện Đức Hòa cùng cha mẹ ruột của mình.
Từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, Diễm My lần lượt bị công an tp hcm và công an Long An ra quyết định truy tìm để điều tra về hành vi.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân và vu khống.
Tuy nhiên, sau hơn 3 năm tìm kiếm, cảnh sát vẫn không xác định được tung tích của người này.
Người thứ hai bị truy tìm là Lê Thanh Kỳ Duyên, có hai con, do liên quan đến vụ án loạn luân trước đó.
Ông Lê Tùng Vân đã công bố Duyên là trẻ mồ côi, được ông nhận nuôi từ nhỏ tại trại dưỡng lão Cô Nhi, tp Hồ Chí Minh và đưa về Tịnh thất Bồng Lai sinh sống.
Tuy nhiên, năm 2021, cơ quan an ninh điều tra nhận được đơn tố giác tội phạm cho rằng ông Vân có hành vi loạn luân.
Sau thời gian điều tra, cảnh sát có căn cứ vào kết quả giám định ADN đối với Kỳ Duyên và những người Tịnh Thất Bồng Lai xác định.
Kỳ Duyên là con ruột của ông Vân và bà Lê Thu Vân, ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Đến ngày 19 tháng 4, ông Vân đã bị khởi tố về tội loạn luân, cho tại ngoại.
Cơ quan điều tra khẳng định có đủ bằng chứng căn cứ bị can quan hệ luận luân với con ruột của mình và đã có con.
Lúc này Kỳ Duyên đã bỏ trốn.
Ngoài ra, để làm rõ sự thật khách quan về vụ án, nhà chức trách cũng đã gửi công văn đề nghị Sở Y tế tp hcm.
Ra soát lại thông tin khám chữa bệnh và sinh con đối với Kỳ Duyên và hai người phụ nữ 31 tuổi đều ngụ tại tp hcm và 29 tuổi quê ở Đồng Nai.
Ông Nguyễn Văn Miếng và Đào Kim Lân, Đặng Đình Mạnh là ba trong năm luật sư bào chữa cho Lê Tùng Vân và là đồng phạm trong vụ án.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân hồi giữa năm hai nghìn.
Một năm trước, Công an Long An đã nhận được thông báo của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao C05 Bộ Công an.
Về việc ba luật sư này đã đăng tải nhiều video, hình ảnh, lời nói, bài viết lên mạng xã hội.
Những video hình ảnh này có dấu hiệu hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Cụ thể, các luật sư cho rằng cơ quan tố tụng cấp sơ thẩm huyện Đức Hòa có dấu hiệu vi phạm nghiêm trọng thủ tục tố tụng hình sự, xâm phạm hoạt động tư pháp trong việc điều tra, truy tố và xét xử đối với thân chủ.
Để phục vụ công tác điều tra, công an tỉnh Long An đã nhiều lần gửi giấy triệu tập ba người nhưng họ đều vắng mặt không lý do.
Công an phường nơi họ cư trú và thân nhân xác nhận họ không có mặt tại địa phương, đi đâu làm gì cũng không rõ và không liên lạc được.
Vì vậy, đến ngày 11 tháng 6 năm 2023, cơ quan điều tra ra quyết định truy tìm ông Miếng, Mạnh và Lân để phục vụ công tác giải quyết tin báo về tội phạm.
Tỉnh thất Bồng Lai là nhà riêng của bà Cao Thị Cúc tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Khoảng 10 năm trước, bà này đưa rất nhiều tượng Phật, đồ thờ về nhà cúng, biến nơi này thành cơ sở thờ tụng bất hợp pháp. Năm.
Năm 2015, ông Lê Tùng Vân, 92 tuổi, ngụ tại quận 6 tp hcm, chuyển đến đây sinh sống cùng bà Cúc.
Bản án phúc thẩm vào cuối năm hai nghìn.
Hai xác định ông Vân đã chỉ đạo Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên lập tài khoản YouTube với năm chú tiểu.
Thiếm An bên bờ vũ trụ và Nhất Nguyên, Hoàn Nguyên Official đăng tải rất nhiều video có nội dung ảnh hưởng xấu, thông tin sai sự thật.
Xúc phạm danh dự uy tín tập thể cá nhân, trực tiếp xâm phạm đến công an huyện Đức Hòa, xâm phạm đến Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An, Thượng tọa Thích Nhật Từ.
Ông Vân đã bị xử phạt 5 năm tù, các bị cáo còn lại lĩnh 3 đến 4 năm tù.
Tuy nhiên đến nay, ông Vân vẫn chưa thi hành bản án này.
Ngoài hai vụ án đang điều tra, cảnh sát đang làm rõ đơn tố cáo của những người tại tỉnh thất Bồng Lai có hành vi chiếm đoạt từ thiện.